Quốc hội yêu cầu giá sách giáo khoa phải phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội, thu nhập của người dân.
Và có chính sách hỗ trợ sách đối với học sinh khó khăn.
Đây là một trong những nội dung của nghị quyết kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Vừa được các đại biểu Quốc hội biểu quyết thông qua vào chiều ngày hôm qua 19 tháng 6.
Quốc hội yêu cầu ngành giáo dục tiếp tục triển khai thực hiện.
Và kịp thời báo cáo Quốc hội về những vấn đề đặt ra trong thực tế.
Cũng theo nghị quyết của Quốc hội, khi thực hiện biên soạn sách giáo khoa theo phương thức xã hội hóa.
Nếu mỗi môn học cụ thể đã hoàn thành ít nhất một bộ sách, được thẩm định, phê duyệt theo quy định của luật giáo dục.
Thì không triển khai biên soạn sách giáo khoa sử dụng ngân sách nhà nước của môn học đó.
Quốc hội cũng yêu cầu ngành giáo dục bảo đảm các điều kiện về đội ngũ giáo viên.
Cán bộ quản lý cơ sở giáo dục phổ thông và cơ sở vật chất, thiết bị giáo dục.
Để triển khai chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới.